các trường hợp này mới thực hiện khai báo y tế và áp dụng các viện pháp cách ly
Tại thành phố Đà Nẵng trong thời gian xảy ra dịch COVID-19 trở về Phú Yên nhưng chưa khai báo. Việc người dân không tự giác khai báo y tế gây nguy cơ lây lan dịch ra cộng đồng rất lớn. Trường hợp xuất hiện ca bệnh sẽ khó kiểm soát và điều trị. Trước đó, ngày 29 tháng 7, ngành y tế tỉnh Phú Yên cũng đã phát hiện 11 trường hợp đi cùng chuyến bay với bệnh nhân số 419 nhưng không khai báo y tế. Với sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan chức năng, các trường hợp này mới thực hiện khai báo y tế và áp dụng các biện pháp cách ly. Thông tin từ Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk cho biết, ngành y tế đã tiến hành chuyển bệnh nhân 21 tuổi.
Trú tại xã Gia Tiêu, huyện Cư Quỳnh, tỉnh Đắk Lắk, mắc covid mười chín.
Cùng 22 trường hợp nghi ngờ tiếp xúc gần từ khoa truyền nhiễm.
Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên sang Bệnh viện Lao Phổi tỉnh Đắk Lắk để tiếp tục cách ly điều trị.
Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk cho biết việc chuyển các trường hợp này về Bệnh viện Lao phổi tỉnh Đắk Lắk cách ly.
Điều trị nhằm giảm thiểu mức độ lây lan cho cộng đồng, tránh tâm lý hoang mang, hoảng sợ cho người dân.
Khi đến Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên khám và điều trị bệnh.
Tính đến sáng ngày 30 tháng 7, ngành y tế tỉnh Đắk Lắk đã tiến hành cách ly.
Theo dõi ở các khu cách ly tập trung cũng như tại gia đình hơn 400 người, trong đó có 20 nhân viên y tế.
Ubnd tỉnh Đắk Lắk đã chỉ đạo lấy Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên tại phường Tân Hòa.
Thành phố Buôn Ma Thuột làm khu cách ly tập trung, đồng thời lấy trung tâm nuôi dưỡng người có công.
Của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh để đưa toàn bộ nhân viên y tế đã trực tiếp điều trị.
Tiếp xúc gần với ca dương tính về đây cách ly theo dõi.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch Covid-19 đang có chiều hướng phức tạp trở lại.
Thì vài ngày qua, khẩu trang đã trở thành vật bất ly thân của đa số người dân.
Và cũng chính vì lý do này, không ít cơ sở đã bất chấp nhiều thủ đoạn để thu lợi bất chính từ sản phẩm này.
Mới đây, Công an quận Hà Đông, Hà Nội đã phối hợp với lực lượng quản lý thị trường.
Bắt giữ số lượng lớn khẩu trang không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Thưa quý vị và các bạn, thì xung quanh khu vực tôi đang đứng đây là khoảng 800.000 chiếc khẩu trang.
Đã được đội cảnh sát kinh tế công an quận Hà Đông phối hợp với lực lượng quản lý thị trường số 26 Hà Nội.
Phát hiện xử lý vào buổi chiều ngày hôm nay 30 tháng 7 tại một cơ sở ở khu vực đường Ngô Thị Sĩ, Vạn Phúc, Hà Đông.
Và trong những ngày qua thì đây được xem là mặt hàng mà được săn đón hàng đầu khi mà tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Đang có những diễn biến phức tạp trở lại và giá cả của nó thì cũng leo thang theo từng ngày.
Theo thông tin ban đầu mà chủ lô hàng này khai báo, mỗi thùng khẩu trang như thế này chứa khoảng 50 hộp.
Mỗi hộp khoảng 50 cái, được thu mua từ nhiều nguồn khác nhau, sau đó tập trung tại địa chỉ số 9 và 11.
Đường Ngô Thì Sĩ, Hà Đông, sau đó được đưa đi cung cấp tại các cơ sở kinh doanh thiết bị y tế, hàng thuốc.
Dưới sự chỉ đạo của Ban chỉ đạo 389 quận Hà Đông, Công an quận Hà Đông, đội quản lý thị trường 26 và ngày hôm nay chúng tôi đã tiến hành kiểm tra và phát hiện là hơn.
300 thùng khẩu trang không rõ nguồn gốc xuất xứ, tương đương khoảng hơn 800.000 cái. Đấy, hiện tại thì chúng tôi đang tập trung lực lượng để xác minh làm rõ.
Về cái chất lượng của khẩu trang thì chúng tôi sẽ tiến hành kiểm nghiệm, giám định và sau đó có kết quả sẽ thông báo. Nhưng hiện tại là các khẩu trang này đều không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Chủ lô hàng khai nhận là các số khẩu trang này được mua gom ở các nơi, sau đó thì về sẽ được đóng bao bì các nhãn mác nổi tiếng để bán ra thị trường.
Đây không phải là lần đầu tiên những hành vi lợi dụng tình hình dịch bệnh để trục lợi bất chính theo kiểu này bị các lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra xử lý.
Trong thời gian tới, các cơ quan chức năng sẽ tiếp tục điều tra xác minh làm rõ các cơ sở cung cấp thiết bị y tế có hợp đồng mua bán với cơ sở này, qua đó không để khẩu trang giả, khẩu trang kém chất lượng đến tay người tiêu dùng.
Tiếp theo chương trình An ninh ngày mới, mời quý vị cùng điểm qua một số nội dung đáng chú ý trên các số báo ra sáng nay cùng với biên tập viên Hồng Nhung. Xin cảm ơn chị Hiền Minh. Xin mời quý vị cập nhật một số thông tin nổi bật trên các báo số ra sáng ngày hôm nay. Báo động tình trạng nhập cảnh trái phép trên tuyến biên giới Tây Nam. Đây là nội dung bài báo đăng tải trên báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay. Nội dung bài viết đề cập đến việc biên giới Tây Nam đang nóng lên với sự kiện nhập cảnh trái phép, nhất là tuyến biên giới.
xin cảm ơn chị hiển bình
dự biên tập viên hồng nhung đã bắt giữ và phát hiện hai vụ với bảy đối tượng nhập cảnh trái phép
Nạn xâm nhập trái phép trên biển như giọt nước tràn qua chiếc ly quá tải của lực lượng làm nhiệm vụ kiểm soát người qua lại trên tuyến biên giới mùa dịch COVID-19.
Bởi trước đó, dù cùng các lực lượng nghiệp vụ căng mình trên tuyến biên giới, nhưng lực lượng bộ đội biên phòng gần như đã quá tải trước làn sóng xuất nhập cảnh trái phép trên đất liền.
Điều đáng lo hơn ở đây là lực lượng làm nhiệm vụ kiểm soát biên giới không chỉ đối phó với ý đồ của các đối tượng bên ngoài mà còn phải dàn sức ra ứng phó với nạn tiếp tay bên trong của người dân vùng ven biển.
Báo Công an Nhân dân online đăng tải bài viết có nội dung đó là Bộ Y tế chi viện nhân lực, máy thở và sinh viên y dược tới Đà Nẵng.
Ngày 30 tháng 7, Bộ Y tế quyết định tăng cường chi viện nhân lực phòng chống dịch tới Đà Nẵng để giúp địa phương ứng phó tốt hơn với dịch COVID-19.
Thành phần chi viện bao gồm các chuyên gia từ Cục Y tế Dự phòng, Cục Quản lý Môi trường Y tế, Cục Phòng chống HIV/AIDS, Viện Pasteur Nha Trang, Viện Pasteur Tp Hcm.
Bên cạnh đó, Bộ Y tế còn huy động hàng trăm sinh viên của Đại học Kỹ thuật Y Dược Đà Nẵng và Đại học Y Dược Huế tham gia thực hiện các hoạt động phòng chống dịch tại Đà Nẵng.
Và cũng liên quan đến dịch bệnh COVID-19 thì Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có công văn đề nghị UBND các tỉnh thành phố chỉ đạo Sở Giáo dục Đào tạo phối hợp với các cơ quan liên quan.
Giả soát, phân loại thí sinh xét đặc cách công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông đối với thí sinh không may bị nhiễm COVID-19.
Và thông tin này được đăng tải trên báo điện tử Vietnamnet.
Thí sinh thuộc diện F0, ca bệnh xác định dương tính với SARS-CoV-2 phải cách ly và điều trị tại cơ sở y tế nên không thể dự thi.
Được xem xét đặc cách công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông theo quy định hiện hành.
Thí sinh thuộc diện F1 tiếp xúc gần với F0 phải cách ly tập trung.
Ban chỉ đạo thi cấp tỉnh xem xét bố trí cho các thí sinh dự thi tại khu vực cách ly hoặc dự thi tại điểm thi riêng phù hợp ở gần với khu vực cách ly.
Thí sinh thuộc diện F2 tiếp xúc với F1 cách ly tại nơi cư trú.
Ban chỉ đạo thi cấp tỉnh xem xét bố trí cho dự thi tại phòng thi dự phòng của điểm thi hoặc dự thi tại điểm thi riêng phù hợp với điều kiện của địa phương.
Với các thí sinh khác, việc tổ chức kỳ thi diễn ra bình thường theo đúng kế hoạch. Tiếp theo xin mời.
Cùng theo dõi bản tin sáng phương Nam cùng với biên tập viên Ngân Anh. Xin mời chị Ngân Anh. Ngày 30 tháng 7, lực lượng chức năng phường Hiệp Bình Chánh, quận Thủ Đức đã phong tỏa một tuyến đường vào khu dân cư.
Và tiến hành phun thuốc khử trùng.
Vì nghi có ca nhiễm virus SARS-CoV-2 tại địa bàn sau khi trở về từ Đà Nẵng.
Lực lượng chức năng gồm công an, dân phòng dựng hàng rào chắn ngang đường số 10, khu phố 6, phường Hiệp Bình Chánh, quận Thủ Đức.
Không cho người và phương tiện ra vào.
Ước tính có khoảng 40 hộ dân phải cách ly tại khu vực này.
Đáng chú ý, đối diện đầu đường số 10 có một trường mầm non.
Trung tâm Y tế dự phòng quận Thủ Đức cho biết việc phong tỏa trên mới là trường hợp nghi ngờ.
Nhưng để đảm bảo an toàn nên tiến hành các biện pháp trên.
Thông tin ban đầu, ca nghi nhiễm là một bệnh nhân nữ từng điều trị tại bệnh viện Đà Nẵng.
Sau đó chuyển vào tp hcm chữa trị.
Về căn nhà trên đường này vào ngày 23 tháng 7, người này đăng ký khai báo y tế và được yêu cầu tự cách ly.
Đến ngày 28 tháng 7 thì cơ quan chức năng đưa người này đi cách ly tập trung, hiện đang chờ kết quả xét nghiệm.
Tính đến cuối ngày 30 tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh rà soát được hơn 5.900 người.
Rời Đà Nẵng từ ngày 1 tháng 7 và đang có mặt trên địa bàn.
Trong đó hơn 1.700 người đã được lấy mẫu xét nghiệm, 177 mẫu có kết quả âm tính, các mẫu còn lại đang chờ kết quả.
Tổ công tác công an phường 2 quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh đã tuần tra và phát hiện 8 người lạ mặt.
Ở tập trung ở công viên Hoàng Văn Thụ nên đến kiểm tra hành chính.
Thấy tổ công tác, nhóm người này bỏ chạy nhưng bị lực lượng chức năng bắt giữ đưa về trung tâm cách ly.
Kiểm soát dịch bệnh quận Tân Bình.
Tám người này bao gồm hai nữ và 6 nam. Trong nhóm người này có 6.
Người xuất trình được hộ chiếu nhưng không có dấu nhập cảnh của cơ quan có thẩm quyền.
Cấp phép nhập cảnh vào Việt Nam.
Bước đầu những người này khai nhận nhập cảnh trái phép vào Việt Nam theo đường tiểu ngạch từ phía Bắc.
Sau đó đón xe đò vào tp hcm để trốn dịch kiếm việc làm.
Trước đó vào chiều ngày 29 tháng 7 và rạng sáng ngày 30 tháng 7.
Cơ quan chức năng đã phát hiện 22 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Tại quận Bình Thạnh và quận Tân Phú.
Tiếp tục kiểm soát dịch bệnh từ 0 giờ ngày hôm nay ngày 31 tháng 7.
Thành phố Hồ Chí Minh đã yêu cầu đóng cửa các quán bar, vũ trường.
Cũng như hạn chế tối đa hoạt động hội nghị, hội thảo và tập trung hơn 30 người nơi công cộng.
Ghi nhận tại phố đi bộ Bùi Viện, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Nơi tập trung hoạt động bar vũ trường. Đa phần khách du lịch và chủ cơ sở.
Hiểu được mong muốn của ngành chức năng là phòng chống dịch.
Nhưng cảm xúc bất ngờ là không thể tránh khỏi.

mình sẽ biết đi đâu ở thành phố hồ chí minh này
Qua cái đợt dịch đầu tiên thì mình cũng hiểu được là đây là một biện pháp mà bắt buộc chính quyền.
Thì công dân thì nên nghiêm túc chấp hành.
mặc dù cái này cũng ảnh hưởng đến ít cá nhân của rất nhiều người
mình nghĩ thì cái này thì tuy là mình hơi hụt hẵng nhưng mà mình cũng không phải là người thiệt hò nhất
Tuy là mình hơi hụt hẫng nhưng mà mình cũng không phải là người thiệt thòi nhất. Các tiểu thương ở đây mình nghĩ sẽ là người thiệt hại nặng hơn mình nhiều.
Cùng với chỉ đạo tái đóng cửa quán bar vũ trường.
Ủy ban nhân dân tp hcm cũng yêu cầu tạm dừng tổ chức các sự kiện có tập trung đông người.
Như lễ hội, hội chợ, hội nghị xúc tiến đầu tư, các hội nghị hội thảo chưa cấp thiết khác.
Khuyến cáo việc hạn chế tập trung đông người tại tiệc cưới tăng lễ.
Không tập trung quá 30 người tại nơi công cộng như ngoài trường học, bệnh viện.
Đề nghị người dân thực hiện nghiêm việc đeo khẩu trang tại nơi công cộng.
Thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, các cơ sở cắt tóc, làm đẹp, phẫu thuật thẩm mỹ, spa.
Các khu vui chơi giải trí, sân khấu rạp chiếu phim chưa có lệnh dừng hoạt động.
Nhưng phải thực hiện nghiêm các nội dung quy định của bộ tiêu chí đánh giá mức độ hoạt động an toàn.
Trong thực hiện phòng chống covid mười chín.
Nhu cầu mua khẩu trang phòng bệnh của người dân đang tăng cao.
Trước tình hình này, một số đối tượng ở An Giang đã tổ chức vận chuyển hàng khẩu trang nhập lậu.
Khẩu trang không rõ nguồn gốc, xuất xứ để trục lợi.
Đây là hàng chục ngàn chiếc khẩu trang mà đội quản lý thị trường số 1.
Cục Quản lý thị trường tỉnh An Giang vừa bắt giữ.
Trước đó khoảng 8 giờ ngày 27 tháng 7, đội quản lý thị trường số 1 phát hiện.
Cặp lề quốc lộ 91 thuộc phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Có 10 thùng giấy cát tông.
Đoàn đã tạm giữ các thùng hàng này nhưng không có người đến nhận.
Kiểm tra bên trong các thùng có 25 chiếc khẩu trang y tế loại 4 lớp.
Tất cả đều do một công ty ở tp hcm sản xuất.
Đội quản lý thị trường số 1 đã ra quyết định tạm giữ số hàng hóa này.
Nhận định của lực lượng quản lý thị trường, rất có khả năng đây là hàng của các cơ sở kinh doanh.
Trên địa bàn mua về tích trữ, đợi tăng giá để bán kiếm lời.
Hiện nay dịch bệnh Covid-19 có dấu hiệu gia tăng và xuất hiện nhiều trường hợp nhiễm bệnh.
Ở nhiều địa phương nên công tác kiểm tra ngăn chặn sản phẩm phòng dịch kém chất lượng.
Không rõ nguồn gốc tiếp tục được đẩy mạnh.
Những ngày vừa qua, cả nước đã ghi nhận những ca dương tính mới với virus SARS-CoV-2.
Việc tìm mua khẩu trang y tế để đảm bảo sức khỏe lúc này là điều đang được nhiều người dân quan tâm.
Tuy nhiên, thị trường khẩu trang diễn biến hiện tại như thế nào?
Sau đây là ghi nhận của Sáng Phương Nam.
Kính thưa quý vị và các bạn, sau khi có những ca dương tính với SARS-CoV-2.
Thì những ngày gần đây, mặt hàng khẩu trang dường như trở nên khan hiếm và giá cả cũng có sự thay đổi.
Ngay khi Đà Nẵng ghi nhận những ca nhiễm đầu tiên, giá khẩu trang y tế bắt đầu tăng trở lại sau thời gian bình ổn.
Cụ thể từ giá khoảng 50.000 đồng mỗi hộp, chỉ trong vài ngày đã tăng lên 100 đến 200.000 đồng mỗi hộp.
Thậm chí là không có đủ hàng để bán.
Do lo ngại dịch bệnh nên nhu cầu sử dụng của người dân tăng cao, kéo theo đó là nguyên liệu khan hiếm.
Cũng là một trong những nguyên nhân khiến giá khẩu trang có thay đổi lớn.
Chủ một cửa hàng thuốc tây tư nhân cho biết từ khi có dịch trở lại.
Giá đầu vào của một thùng khẩu trang đã tăng lên gần 6 triệu đồng mỗi thùng, nhưng có khi lại cháy hàng. Tôi đến đây để mua khẩu trang nhưng mà hiện tại thì hàng rất là khan hiếm. Ở đây thì chỉ phục vụ việc bán sỉ thôi, còn giá lẻ thì đang rất là cao, cho nên là mà người ta cũng không có nhiều hàng để bán cho mình, tức là mỗi người chỉ mua được khoảng 10 cái thôi. Cho nên tôi cũng không có thể tìm được để mua cho mình khẩu trang. Tôi cảm thấy rất là lo lắng tại vì tôi cũng làm việc ở bên ngoài nhiều, cho nên là tôi đang nghĩ sẽ là chuyển sang cái khẩu trang vải để đảm bảo sức khỏe. Qua nay có lên được 100, 120. Thì nói chung nói ra.
Các cửa hàng bên ngoài luôn trong tình trạng hết hàng.
Người dân không còn cách nào khác là tìm đến chợ mạng để tìm mua khẩu trang trực tuyến.
Nhưng người bán cũng đã lợi dụng cơ hội này tăng giá lên gấp 2 ba lần so với bình thường.
Kèm theo những lời nhắn là mua nhanh kẻo hết.
Câu hỏi được nhiều người dân đặt ra là làm thế nào để có thể đảm bảo số lượng khẩu trang.
Đáp ứng nhu cầu của người dân.
Vừa có thể đảm bảo chất lượng cũng như mức độ an toàn trong phòng chống Covid-19.
Theo Cục Quản lý Thị trường tp hcm, nguồn hàng khẩu trang cung cấp trong thành phố còn nhiều.
Chính vì vậy người dân không nên mua tích trữ, tránh tình trạng mua phải giá cao hoặc hàng kém chất lượng.
Tiếp tục với một số thông tin khác, Công an thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp vừa bắt quả tang.
Đối tượng đá gà và lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền, thu giữ trên người các đối tượng trên 17 triệu đồng.
Vào lúc 11 h ngày 30 tháng 7 tại ấp Tân Hòa Trung, xã Tân Hội, thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Công an thị xã Hồng Ngự phối hợp với công an xã Tân Hội kiểm tra bắt quả tang điểm đá gà.
Và lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền, bắt giữ 15 đối tượng tham gia.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một bộ lắc tài xỉu, một con gà trống đá và một số tăng vật có liên quan.
Kiểm tra thu giữ trên người các đối tượng hơn 17 triệu 600 ngàn đồng.
Các đối tượng trên đã được đưa về cơ quan công an làm việc.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau đây là một cập nhật về y tế.
Ngày 30 tháng 7, Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ cho biết vừa cứu sống một trường hợp bị đạn bi găm.
Và vùng cột sống cổ, gây tổn thương động mạch đốt sống cổ và rễ thần kinh C5 bên trái.
Bệnh nhân là ông Ngô Văn Biểu, ngụ huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Trước đó ông Biểu đang nằm võng thì nghe có tiếng cãi nhau cách nhà hơn 10 mét.
Khi vừa đứng dậy xem xét sự việc thì thấy đau nhói ở vùng cổ bên trái kèm chảy máu.
Bệnh nhân tự cầm máu và được người nhà đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Các bác sĩ khoa phẫu thuật cột sống và khoa chẩn đoán hình ảnh Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ phát hiện.
Có ngoại vật bằng kim loại nằm mặt trước bên trái khoảng gian đốt sống cổ, gây tổn thương động mạch đốt sống và rễ thần kinh.
Bệnh nhân được chỉ định phẫu thuật cấp cứu lấy dị vật và xử trí tổn thương.
Sau một giờ phẫu thuật đã lấy ra được viên bi sắt đường kính 8 mm, hiện bệnh nhân tỉnh táo, không chóng mặt.
Không còn cảm giác đau và tê vùng cổ lan xuống vai trái như trước phẫu thuật.
Thưa quý vị, Bộ Công Thương vừa có động thái quan tâm hơn đến các đối tượng công nhân, sinh viên.
Người ở trọ trong vấn đề chi phí tiền điện.
Với nhu cầu tiêu thụ điện tăng mạnh dẫn đến hóa đơn tiền điện tăng theo.
Để giảm bớt một phần chi phí, Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh đã cùng với các chủ nhà trọ thực hiện cam kết bán điện đúng giá.
Đang làm việc tại một công ty may đóng trên địa bàn quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Chị Diễm Hương cũng đã ở căn phòng trọ này được khoảng 6 năm.
Giống như những công nhân khác, chị cũng bị ảnh hưởng không nhỏ về thu nhập.
Chị chia sẻ ở đây mình may mắn hơn một số đồng nghiệp là giá tiền điện chủ nhà tính rẻ hơn những chỗ khác.
Từ Tết tới giờ thì giá điện ở đây cô chủ thu là 2.000 mấy ký thôi.
Tôi cảm thấy nó rẻ hơn các phòng trọ khác.
Cũng đỡ.
Giảm cho công nhân nhiều lắm.
Nó cũng một phần giúp đỡ cho tụi tôi vượt qua mùa dịch này.
Giá là 2.000 mấy một.
Có số điện. Rồi, nói chung là công nhân ở đây thì cũng ổn.
Mất điện nó cũng ổn.
Có hơn 100 phòng trọ chứng kiến và chia sẻ những ảnh hưởng khó khăn do dịch Covid-19.
Qua báo chí truyền thông biết được đối tượng công nhân sinh viên đang rất được quan tâm cần hỗ trợ.
Không những thu tiền đúng giá điện như đã cam kết với công ty điện lực.
Bà Đinh Thị Tánh còn chủ động giảm giá 10% tiền điện cho tất cả các phòng trọ.
Từ ngày mà tôi cam kết cái bậc ba thì tôi thu giá 2.000 mấy đó.
Nhưng mà tôi có thất thu về khoảng từ cái đồng hồ cái chạy đến cái đồng hồ con của từng hộ.
Thì nó hao hụt.
Rồi đường thắp sáng của hành lang, rồi đường bơm điện và đường gắn cáp camera, đó là tôi có hao hụt.
Nhưng mà tôi bù vô cái khoản đó bị gì tôi thu tiền phòng á.
Thì tôi bớt ra một khoản để mà tôi bù đắp lại để mà cho nhà trọ nó có một cái điều kiện nó sống tốt hơn.
Về sau này tôi vẫn thu như vậy.
Khi mà chừng nào mà có cái chỉ thị mới của điện lực thì tôi sẽ sửa đổi.
Còn nếu không có chỉ thị mới thì tôi cũng vẫn áp giá như bậc ba hiện tại bây giờ.
Theo quy định hiện hành, giá điện được tính theo định mức các bậc từ 1 đến 6.
Với mức giá phù hợp với các đối tượng là.
Công nhân, sinh viên, người thuê trọ.
Điện lực tp hcm đã tính toán và đưa được giải pháp vừa có lợi cho đối tượng này.
Nhưng vẫn đảm bảo đúng quy định về giá điện.
Có hai cái cách để tính giá cho người lao động và sinh viên thuê trọ.
Thứ nhất thì là đăng ký số hộ.
Thì cứ 4 người thì chúng tôi tính là một hộ.
Tức là ở một cái là định một cái định mức của một cái hộ gia đình.
Chi tiết ra thì cứ một người là 0.
25 một cái hộ mà được cái áp giá.
Hoặc là cái phương án thứ hai thì chủ nhà trọ sẽ đăng ký một cái mức giá là cái mức giá bậc 3.
Là mức giá tính cả thuế là khoảng 214 đồng.
Với cái mức này thì là dễ cho chủ nhà trọ để họ tính cho người lao động và cũng như là sinh viên.
Thì cứ theo cái mức giá nó tính bao nhiêu, sử dụng bao nhiêu tiền thì tính nhân với cái mức giá.
Thì như vậy là nó rất là thuận lợi trong cái việc mà tính toán.
Tính đến nay đã có hơn 66 hộ cho thuê trọ thực hiện cam kết bán đúng giá điện.
Song song tiếp tục với các tổ chức, chính quyền địa phương nhằm vận động ngày càng có nhiều hộ tham gia cam kết bán đúng giá điện.
Thì ngành điện cũng liên tục rà soát kiểm tra đối với trường hợp đã ký cam kết.
Khi phát hiện không thực hiện đúng cam kết sẽ ra biên bản xử phạt theo quy định.
Thưa quý vị, tối qua tại khách sạn Hướng Dương, số nhà 18 Nguyễn Công Trứ, phường Phạm Đình Hổ, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Đã xảy ra một vụ tai nạn lao động nghiêm trọng khiến ba người tử vong.
Ngay trong tối qua, các cơ quan chức năng đã tiến hành phong tỏa hiện trường để điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Đội cảnh sát giao thông số 4 xác nhận vụ việc xảy ra vào khoảng 20 giờ trước cửa công trình đang xây dựng số nhà 16 Nguyễn Công Trứ.
Khiến ba người chết tại chỗ, một người bị thương.
Thông tin ban đầu xác định các nạn nhân là công nhân của công trình xây dựng.
Đội cảnh sát giao thông số 4 đã phân công tổ tuần tra kiểm soát B54.
Phối hợp với các lực lượng chức năng bảo vệ hiện trường và phân luồng giao thông.
Theo một số người dân cho biết, nhóm công nhân đang thi công tại công trường này thì giàn giáo bất ngờ đổ sập khiến nhiều người thương vong.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, cơ quan chức năng đã có mặt tại hiện trường để cứu nạn cũng như đưa người gặp nạn đi cấp cứu.
Cơ quan chức năng đang phong tỏa để phục vụ công tác điều tra.
Sau một tuần xét xử sơ thẩm vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động.
Của các tổ chức tín dụng xảy ra tại Ngân hàng Phương Nam, nay đã sát nhập vào Ngân hàng Sacombank.
Chiều qua 30 tháng 7, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án đối với 10 bị cáo.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Dương Thanh Cường, cựu tổng giám đốc công ty Bình Phát.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Thanh Phát 16 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tổng hợp hình phạt chung với các bản án trước đó buộc bị cáo Cường nhận hình phạt chung là tù chung thân.
Đối với nhóm bị cáo nguyên là cán bộ Ngân hàng Phương Nam, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trầm Bê 3 năm tù.
Tuyên phạt Phan Huy Khang 2 năm 6 tháng tù cùng với tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Bị cáo còn lại bị tuyên phạt mức án thấp nhất là 1 năm tù treo đến cao nhất là 2 năm tù giam cùng về tội danh trên.
Về trách nhiệm dân sự, hội đồng xét xử tuyên buộc Dương Thanh Cường phải chịu trách nhiệm về toàn bộ thiệt hại vụ án là 505 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử tuyên tiếp tục kê biên 23 sổ đỏ để xử lý khoản nợ 171 tỷ đồng của bị cáo vay của Agribank.
Phần thừa dùng để xử lý khoản thiệt hại 505 tỷ đồng của Sacombank.
Vượt đèn đỏ là một trong những lỗi vi phạm rất dễ dẫn đến tai nạn vì xung đột giữa hai dòng xe giao cắt.
Chính vì vậy, lỗi vi phạm này bị phạt rất nặng theo như quy định hiện hành.
Thế nhưng đây cũng là thói quen khó bỏ của rất nhiều người tham gia giao thông tại Việt Nam.
Đặc biệt là tâm lý cố vài giây đèn tín hiệu đôi khi đã mang đến những hậu quả khôn lường.
Clip ngay sau đây là một ví dụ cụ thể.
Với quy định hiện hành, mức phạt cho hành vi vượt đèn đỏ cho ô tô là từ 3 đến 5 triệu đồng.
Xe máy là từ 600 đến 1 triệu đồng.
Đây là mức phạt được cho là khá nặng nhằm nhắm đến việc nâng cao ý thức của người tham gia giao thông.
Thế nhưng trên hết, người tham gia giao thông cần tự nhận thức rằng có nên chỉ vì vài giây chờ đèn đỏ mà tự đặt sức khỏe, tính mạng của mình vào tình huống nguy hiểm.
Đừng vì nhanh một phút mà chậm cả một đời.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn đã xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông liên quan đến rượu bia.
Và thực tế đã cho thấy tai nạn giao thông và mất an toàn giao thông có chiều hướng gia tăng và diễn biến phức tạp trở lại sau thời gian giãn cách xã hội.
Trước thực trạng này, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lạng Sơn đã tích cực chỉ đạo lực lượng tuần tra.
Kiên quyết xử lý các trường hợp sử dụng rượu bia, say xỉn, điều khiển phương tiện trên đường.
Trong 6 tháng đầu năm 2020, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lạng Sơn đã xử lý 1.805 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện.
Trong đó, đa phần lỗi vi phạm này tập trung nhiều ở đối tượng là người điều khiển phương tiện xe máy với 1.672 trường hợp.
Tuy nhiên, theo lực lượng chức năng, số trường hợp vi phạm chưa được xử lý vẫn ở mức cao.
Đa phần là do thói quen sử dụng rượu bia đã có từ lâu đời tại những địa bàn vùng cao.
Đặc điểm địa hình của tỉnh Lạng Sơn, nhiều cung đường là đèo dốc cong cua, tiềm ẩn tai nạn thông rất nhiều.
Cộng thêm người dân tham gia giao thông khi điều khiển phương tiện uống rượu bia rất nhiều nên dễ xảy ra tai nạn giao thông.
Vì vậy, đội cảnh sát giao thông đường bộ thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã thường xuyên tăng.
Cường kiểm tra, tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm tất cả các phương tiện vi phạm nồng độ cồn để kiềm chế tai nạn giao thông xảy ra.
Trên thực tế tại Lạng Sơn vẫn còn tình trạng người sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Ngay cả trong thời điểm dịch bệnh đang có những diễn biến phức tạp trước đây.
Chính vì vậy, để đảm bảo trật tự an toàn giao thông thì việc kiểm tra nồng độ cồn đối với người tham gia giao thông.
Vẫn sẽ được lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh tiến hành thường xuyên liên tục.
Theo đúng quy định và theo hướng dẫn của Bộ Y tế và Bộ Công an.
Đối với những vi phạm có liên quan đến vấn đề an toàn trong phòng chống dịch bệnh.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông thực hiện nghiêm túc theo chỉ đạo của cơ quan y tế và của Bộ Công an.
Tất cả các trường hợp mà có dấu hiệu vi phạm nồng độ cồn đều được thông báo, kiểm tra, yêu cầu sát khuẩn.
Rồi lực lượng cảnh giao thông đeo khẩu trang.
Cho người vi phạm kiểm tra thổi ống thổi một lần, sát khuẩn để phòng chống dịch bệnh, không để lây lan.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, thực hiện nghiêm chủ đề năm an toàn giao thông quốc gia đã uống rượu bia không lái xe.
Trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Lạng Sơn nói riêng, cảnh sát giao thông cả nước nói chung.
Sẽ vẫn thường xuyên kiểm tra xử lý nghiêm các vi phạm về nồng độ cồn đối với người điều khiển phương tiện.
Đảm bảo mục tiêu kép vừa phòng chống dịch hiệu quả, vừa đảm bảo trật tự an toàn giao thông, kiềm chế tai nạn. Câu chuyện ý nghĩa vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin chúc quý vị ngày mới nhiều niềm vui.
câu chuyện ý nghĩa vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình an ninh ngày mới sáng ngày hôm nay